Một thông tin rất đáng mừng với công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại nước ta.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vaccine và sinh phẩm số 1 Vabiotech thuộc Bộ Y tế.
Vừa phát triển thành công dự tuyển vaccine phòng COVID-19 ở quy mô phòng thí nghiệm.
Từ tháng 4 năm 2020, lô vaccine dự tuyển đã được tiêm thử nghiệm trên chuột.
Đánh giá khả năng sinh kháng thể chống lại virus SARS cov hai.
Cụ thể có 8 lô chuột thí nghiệm được tiêm vaccine COVID-19 đã tạo được miễn dịch sau tiêm.
Kết quả cho thấy kháng nguyên của dự tuyển vaccine có đáp ứng miễn dịch trên động vật.
Điều đó có nghĩa là vaccine bảo đảm tính an toàn và hiệu quả phòng được COVID-19 do virus SARS-CoV-2.
Thời gian tới, các nhà khoa học sẽ tiếp tục định lượng kháng thể.
Đánh giá về khả năng bảo vệ bền vững tính ổn định của vaccine.
Trước khi được thử nghiệm lâm sàng trên người tình nguyện.
Vaccine dự tuyển sẽ tiếp tục được thử nghiệm trên động vật.
Dự kiến vaccine COVID-19 do Vabiotech nghiên cứu sẽ hoàn thiện trong năm 2021.